Tổng công ty Thương mại Quốc tế Philippines vừa tổ chức đấu thầu nhập khẩu 300.000 tấn gạo vào Philippines.
Trong đó Việt Nam trúng thầu cung cấp 30.000 tấn gạo trắng cho Philippines.
Tham dự buổi đấu thầu có đại diện đến từ các quốc gia Việt Nam, Thái Lan, Myanmar và Ấn Độ.
Phía Việt Nam, Tổng công ty Lương thực miền Bắc Vinafood 1 là đơn vị đại diện tham dự đấu thầu.
Và xếp hạng một lô giao tới cảng Davao với số lượng 30.000 tấn với giá là 497,30 đô la Mỹ một tấn.
Tuy nhiên, đây chỉ là xếp hạng nhà thầu, còn công bố kết quả thầu đang chờ việc giải ngân ngân sách.
Hợp đồng nhập khẩu sẽ phụ thuộc vào ngân sách từ chính phủ Philippines.